Chiến dịch Hãy làm sạch biển do Trung ương Đoàn phát động đã và đang được khắp nơi trên cả nước hưởng ứng nhiệt tình.
Đặc biệt là các lực lượng vũ trang.
Tại đảo Tiền Tiêu, nơi cuối trời Tổ quốc, các hoạt động cũng đã được tổ chức thường xuyên.
Nhằm nâng cao ý thức cho cán bộ, chiến sĩ và người dân về vai trò, tầm quan trọng của biến đổi với đời sống của con người.
Ý thức trách nhiệm của cộng đồng đối với việc bảo vệ môi trường biển cũng như môi trường sống của mỗi con người.
Hòn Khoai là một đảo tiền tiêu nằm ở cực Nam Tổ quốc.
Diện tích đảo chỉ vào khoảng 4 km vuông nhưng thu hút lòng người với vẻ đẹp hoang sơ bình dị.
Mặc dù đảo chưa có nhiều dân cư sinh sống, nhưng mỗi ngày lượng rác thải như túi ni lông, chai nhựa.
Từ biển trôi giặt vào rất lớn, làm ảnh hưởng đến vẻ mỹ quan của bờ biển và môi trường sinh thái tại đây.
Từ trước giờ nhóm thực hiện rất là nhiều chương trình hoạt động rất là thiết thực.
Cho các vùng biên giới và các vùng hải đảo của mình.
Tuy nhiên cái hoạt động nhặt rác thì là đây là lần đầu tiên nhóm thực hiện.
Mà nhóm nhận thấy đây là hoạt động cực kỳ hay, cực kỳ ý nghĩa.
Vừa sạch cái bờ biển, bãi biển của mình, đồng thời là cũng gửi góp cái thông điệp để gửi đến tất cả mọi người của toàn đất nước mình.
Cùng chung tay giữ gìn vệ sinh, bảo vệ cái vẻ đẹp của biển đảo và vệ sinh chung của cả nước mình. Cảm nghĩ.
Vui và hài lòng vì làm giúp cho môi trường xanh sạch đẹp thêm và trở nên tươi tắn và tốt đẹp hơn.
Không chỉ có một ngày hai ngày mà hàng tháng cán bộ chiến sĩ của các đơn vị thực hiện nhiệm vụ trên đảo.
Đều thường xuyên tổ chức làm sạch các khu vực ven biển, bờ biển tại đây.
Qua đó góp phần tăng cường tình đoàn kết gắn bó giữa các lực lượng với nhân dân khu vực ven biển.
Nhất là ngư dân trên địa bàn đóng quân.
Cái phong trào này thì đồn tổ chức rất thường xuyên, phối hợp với tất cả các đơn vị trên đảo.
Thì cũng thường xuyên triển khai các kế hoạch và hàng tháng thì cũng thường xuyên là cái lượm rác.
Trên các bãi biển xung quanh đảo.
Nhằm giáo dục cán bộ chiến sĩ cũng như giáo dục tất cả những người cán bộ chiến sĩ trên đảo.
Như những người dân hay du khách đến để cùng nhau giữ gìn môi trường cho trong sạch hơn.
Chiến dịch Hãy làm sạch biển thời gian qua đã thật sự tạo được sự lan tỏa.
Được ghi nhận và đánh giá cao từ cộng đồng và xã hội.
Cùng với sự hưởng ứng các lực lượng trong quân đội thì còn có sự đồng hành.
Hỗ trợ của các tổ chức, doanh nghiệp tham gia tuyên truyền bảo vệ biển.
Đã góp phần không nhỏ trong việc bảo vệ môi trường biển tại Việt Nam.